trong phần tin thế giới tổng thống đắc cử mỹ tuyên bố sẽ trục xuất ba triệu người nhập cư
Yêu nước, tổ chức tốt thực hiện nhiệm vụ được giao, đáp ứng yêu cầu đặt ra trong thời đại kinh tế tri thức. Trong phần tin thế giới, Tổng thống đắc cử Mỹ tuyên bố sẽ trục xuất 3 triệu người nhập cư. EU xem xét trừng phạt Thổ Nhĩ Kỳ vì các hành động trấn áp đảo chính.
Tổng thống Mỹ mới đắc cử Donald Trump vừa tuyên bố.
Ông sẽ có kế hoạch trục xuất ngay lập tức 2 đến 3 triệu người nhập cư không có giấy tờ cư trú hợp pháp tại nước này.
Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình CBS, ông Donald Trump cho rằng.
Các đối tượng bao gồm tội phạm, người có tiền án tiền sự, buôn bán ma túy, thành viên của các băng đảng.
Ước tính khoảng 2 triệu đến 3 triệu người sẽ phải rời khỏi nước Mỹ.
Ngoài ra, chính quyền mới của ông Trump sẽ đánh giá chính sách đối với người nhập cư trái phép còn lại đang định cư tại đây.
Trong khi đó, ông Trump còn tuyên bố một số đoạn trong bức tường biên giới với Mexico có thể sẽ được thay thế bằng hàng rào ở một số khu vực nhất định.
Theo ước tính của Viện Chính sách Nhập cư, có khoảng 820.000 người nhập cư trái phép có tiền sử phạm tội ở Mỹ.
Trong đó nhiều người chỉ phạm tội vượt biên trái phép. Liên minh châu Âu EU đang cân nhắc các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với Thổ Nhĩ Kỳ.
Với lý do chính phủ nước này bắt giữ các thành viên trong Đảng Dân Chủ Nhân dân đối lập.
Phát biểu với tờ Tấm gương của Đức số ra ngày hôm nay, Chủ tịch Nghị viện châu Âu Martin Schulz cho biết.
Liên minh châu Âu đang cân nhắc việc áp đặt các biện pháp trừng phạt với Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng như thúc đẩy cải cách liên minh hải quan trước cuối năm nay.
Tuyên bố của ông Suciu được đưa ra sau khi Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ một loạt thành viên.
Đảng Dân Chủ Nhân dân đối lập và các nhà báo liên quan đến cuộc đảo chính hồi tháng 7.
Ngoài ra, EU sẽ tạm dừng các cuộc đàm phán về việc Thổ Nhĩ Kỳ gia nhập khối này.
Nếu chính phủ tiếp tục các hoạt động thanh trừng sau đảo chính.
Riêng trong ngày hôm qua, Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ đã đình chỉ chức vụ 291 binh sĩ.
Và 19 quan chức cấp cao thuộc lực lượng hải quân với cáo buộc liên quan đến cuộc đảo chính.
Và không hợp tác trong cuộc điều tra về việc tuyên truyền cho khủng bố.
Tiếp tục thông tin về trận động đất mạnh 7,8 độ Richter.
Xảy ra vào đêm ngày hôm qua theo giờ địa phương tại New Zealand.
Tính đến thời điểm hiện tại thì đã có ít nhất hai người thiệt mạng.
Tuy nhiên, nhà chức trách cho biết là con số thương vong còn có thể gia tăng.
Phát biểu trước báo giới, Thủ tướng New Zealand John Key xác nhận.
Con số thương vong còn có thể tăng cao do động đất xảy ra lúc nửa đêm.
Và thống kê vẫn chưa đầy đủ.
Ngay sau động đất, cảnh báo sóng thần đã được ban bố.
Tại các thị trấn ven biển ở khu vực đảo Nam và dọc bờ biển phía đông.
Thuộc đảo Bắc của New Zealand.
Hiện hệ thống liên lạc tại nước này bị gián đoạn do dư chấn kéo dài suốt nhiều giờ qua.
Nhiều tuyến đường cũng đã bị chặn do lở đất.
Các máy bay trực thăng quân sự đã được triển khai tới các khu vực bị tàn phá nặng nề nhất.
Còn tại Iraq, quân đội nước này vừa thông báo đã giành lại thành phố cổ Nimrat.
Từng bị tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng chiếm đóng cách đây gần 2 năm.
Thông báo của quân đội Iraq nêu rõ.
Các binh sĩ đã giải phóng thành phố Nimrud và cắm quốc kỳ trên các tòa nhà.
Và giành lại làng Numaniya ở phía đông nam thành phố.
Nimrud từng là thủ đô của đế chế Assyria.
Trải dài từ Ai Cập đến nhiều khu vực ngày nay thuộc Iran và Thổ Nhĩ Kỳ.
Còn tại Mosul, cách Nimrud khoảng 30 km về phía bắc.
Các lực lượng Iraq thừa nhận đà tiến bước đang chậm dần khi vào trong thành phố.
Do sự kháng cự của các tay súng IS cũng như việc chúng sử dụng dân thường làm lá chắn sống.
Hiện căn cứ địa lớn cuối cùng của IS tại Iraq này đã gần như bị phong tỏa.
Tuy nhiên, đến nay mới chỉ đột phá được tuyến phòng vệ của IS.
Ở khu vực phía đông thành phố.
Liên quan đến cuộc bầu cử tổng thống vòng 2 tại Bulgaria.
Ngày hôm qua, Thủ tướng nước này ông Boyko Borisov tuyên bố sẽ từ chức.
Sau khi các kết quả thăm dò cử tri ngoài phòng bỏ phiếu cho thấy.
Ứng cử viên Đảng Xã hội đối lập Rumen Radev đã giành chiến thắng.
Thủ tướng Borisov cho biết sẽ đệ đơn từ chức trong ngày hôm nay.
Đồng thời khẳng định kết quả thăm dò của cuộc bầu cử tổng thống Bungary cho thấy.
Liên minh cầm quyền đã không còn giữ được thế đa số.
Nếu ông Borisov thực hiện quyết định này.
Nhiều khả năng một cuộc bầu cử thủ tướng trước thời hạn sẽ được tổ chức vào đầu năm sau.
Và có thể đẩy quốc gia Đông Âu này rơi vào vòng xoáy bất ổn chính trị.
Kết quả thăm dò ngoài phòng bỏ phiếu cho thấy.
Ứng cử viên Đảng Xã hội ông Radev đã giành chiến thắng với gần 60% tỷ lệ ủng hộ của cử tri.
Trong khi đó, bà Sacheva, ứng cử viên do Thủ tướng Borisov lựa chọn.
Chỉ nhận được 35% số phiếu ủng hộ.
Trước đó, ông Radev cho biết nếu đắc cử, ông sẽ ủng hộ dỡ bỏ trừng phạt Nga.
Và thiết lập mối quan hệ gần gũi hơn với Moscow.
Lễ hội đua thuyền truyền thống trên đoạn sông Tonle Sap.
Phía trước cung điện Hoàng gia ở thủ đô Phnom Penh của Campuchia đã khai mạc vào ngày hôm qua.
Lễ hội này được tổ chức vào thời điểm kết thúc mùa mưa.
Và là một trong những lễ hội lớn nhất trong năm ở nước này.
Tham dự lễ khai mạc lễ hội có quốc vương Norodom Sihamoni.
Chủ tịch Thượng viện Samdet Sechum.
Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Somrin.
Và Thủ tướng Samdech Hun Sen.
Lễ hội đã thu hút hàng nghìn người dân Campuchia cùng nhiều du khách quốc tế đến xem và cổ vũ các đội đua.
Tham gia tranh tài trong 3 ngày của lễ hội năm nay.
Có 257 thuyền đua với 17.700 tay trèo từ khắp các địa phương trong cả nước.
Và một số ban ngành của Campuchia.
Thuyền đua thường được trang trí theo kiểu từ thời Angkor với những màu sắc mang ý nghĩa khác nhau.
Màu vàng tượng trưng cho tính trung thực.

màu xanh lá cây mang ý nghĩa cho sự hạnh phúc
Màu hồng biểu thị lòng can đảm.
Màu vàng kim loại thể hiện sức mạnh và quyền lực.
Năm nay, chính phủ cho phép tổ chức lễ hội này.
Người dân cùng các tay trèo đều rất phấn khởi.
Để bảo đảm an toàn cho lễ hội và giữ gìn an ninh trật tự.
Hơn 10.000 nhân viên an ninh được triển khai trên địa bàn thủ đô.
Trước đó, lễ hội này được tổ chức trở lại kể từ sau thảm họa 300.
Ba người bị giẫm đạp trong cơn hoảng loạn trên một cây cầu.
Gần đoạn sông nơi các tay chèo đang so tài.
Trong lễ hội đua thuyền năm 2010.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự.